Đây là chuyến thăm có ý nghĩa đặc biệt, diễn ra trong bối cảnh Việt Nam và Hoa Kỳ kỷ niệm 10 năm xác lập quan hệ đối tác toàn diện.
Là sự kiện tiếp nối truyền thống trong gần 30 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ.
Chuyến thăm đã mở ra một giai đoạn lịch sử mới của tình hữu nghị và hợp tác song phương.
Đưa quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ lên một tầm mức mới.
Thế nhưng, nhìn thấy sự phát triển vượt bậc của Việt Nam trên trường quốc tế.
Các đối tượng thù địch, cơ hội chính trị trong và ngoài nước lại rất bất mãn.
Chúng ra sức xuyên tạc, bịa đặt, tung ra những luận điệu sai trái về chuyến thăm Việt Nam của ông Joe Biden.
Và cố tình tạo ra những cái nhìn méo mó về quan hệ hai nước.
Chuyến thăm của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden tới Việt Nam có ý nghĩa đặc biệt.
Là dịp để lãnh đạo hai nước trao đổi về quan hệ hai nước và các vấn đề quốc tế.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, đóng góp vào hòa bình, hợp tác, phát triển bền vững ở khu vực và thế giới.
Trong khuôn khổ quan hệ mới này, hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh.
Các nguyên tắc nền tảng định hướng quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Bao gồm tôn trọng hiến chương Liên Hợp Quốc, luật pháp quốc tế.
Và tôn trọng thể chế chính trị, độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
Việt Nam và Hoa Kỳ sẽ tiếp tục làm sâu sắc hơn nữa hợp tác trên các lĩnh vực.
Nhằm bảo đảm lợi ích của nhân dân hai nước.
Đóng góp cho hợp tác và thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.
Thế nhưng, những phần tử phản động lưu vong ở hải ngoại.
Lại tìm cách bôi nhọ, xuyên tạc về chuyến thăm của Tổng thống Hoa Kỳ đến Việt Nam.
Và việc nâng tầm mối quan hệ giữa Việt Nam Hoa Kỳ lên đối tác chiến lược toàn diện.
Các đối tượng tăng cường phát tán nhiều bài viết có nội dung sai trái.
Xấu độc để chống phá Đảng, nhà nước.
Bôi nhọ mối quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ cũng như quan hệ của Việt Nam với nhiều nước khác.
Có trường hợp thì quay sang miệt thị các đồng chí lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Xuyên tạc chính sách ngoại giao 4 của Việt Nam.
Chúng cho rằng.
Hoa Kỳ cần đưa ra yêu sách buộc Đảng Cộng sản Việt Nam phải thay đổi chế độ mới.
Nâng cấp quan hệ hoặc châm chọc rằng Việt Nam nâng cấp quan hệ với Hoa Kỳ là theo phe này chống phe kia.
Thực ra đây là những cái quan điểm sai trái thù địch nhằm chống phá chính sách đối ngoại của là nhà nước Việt Nam.
Mục tiêu của các đối tượng, các tổ chức cá nhân thiếu thiện chí với nhà nước Việt Nam.
Đấy là để nhằm phá hoại cái chính sách ngoại giao của Việt Nam.
Cũng như là phá hoại quan hệ Việt Mỹ và quan hệ ngoại giao của Việt Nam.
Với các quốc gia khác ở trên thế giới khi mà các đối tượng cho rằng là Việt Nam đã chọn phe.
Và về vấn đề này thì tôi xin nhắc lại cái lời của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Đó là Việt Nam không chọn bên, Việt Nam chỉ chọn lẽ phải.
Ngược lại, với những chiêu trò nhằm bôi nhọ mối quan hệ của hai nước.
Ngay sau chuyến thăm, Tổng thống Joe Biden đã đăng tải lên mạng xã hội video.
Chia sẻ những khoảnh khắc quan trọng với hình ảnh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì lễ đón chính thức tại Phủ Chủ tịch.
Cuộc hội đàm giữa hai nhà lãnh đạo và các cuộc hội kiến của Tổng thống Hoa Kỳ.
Với Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Tổng thống Joe Biden viết trên trang cá nhân.
Sau 50 năm tiến triển trong mối quan hệ giữa hai nước, từ xung đột đến bình thường hóa.
Tôi tự hào đã tăng cường hơn nữa mối quan hệ với Việt Nam.
Một đối tác quan trọng ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Những tình cảm đó cho thấy cá nhân Tổng thống Joe Biden nói riêng.
Hoa Kỳ nói chung rất quan trọng mối quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Đây cũng là bước hiện thực hóa khẳng định của Tổng thống Joe Biden.
Trong cuộc điện đàm hồi đầu năm với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Hoa Kỳ ủng hộ một Việt Nam độc lập, tự cường và thịnh vượng.
Chúng ta nâng cấp quan hệ hai nước lên mức quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Và chúng tôi rất vui vì điều này.
Đây là một bước đi vô cùng quan trọng cho cả hai quốc gia.
Bởi nó thể hiện sức mạnh của bản thân mối quan hệ đó.
Khi chúng ta đang phải đương đầu với những thách thức.
Có tác động to lớn đối với tương lai của khu vực và cả thế giới.
Cho thấy là hai bên đều rất là coi trọng nhau trong cái chính sách đối ngoại chung của mình nói chung đấy, và trong cái chính sách đối với khu vực châu Á Thái Bình Dương và Ấn Độ Dương nói riêng. Đối với Mỹ thì chuyến thăm thể hiện Mỹ coi trọng cái thể chế chính trị của Việt Nam, coi trọng vai trò của Đảng Cộng sản Việt Nam, của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và lãnh đạo Việt Nam.
Và đây cũng là một cái cột mốc rất quan trọng trên cái hành trình nỗ lực chung của hai nước.
Để hiện thực hóa cái mong muốn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nêu trong cái bức thư tháng 2 năm 1946 gửi Tổng thống Mỹ Truman.
Đó là Việt Nam có quan hệ hợp tác đầy đủ với Mỹ.
Có một thực tế rằng, ngay cả trước chuyến thăm của Tổng thống Joe Biden.
Từ nhiều năm qua, quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ cũng chứng kiến sự phát triển mạnh mẽ.
Trong nhiều lĩnh vực hợp tác khác nhau.
Cùng với quan hệ chính trị tốt đẹp, hợp tác kinh tế thương mại Việt Nam Hoa Kỳ.
Được coi là lĩnh vực hợp tác thành công nhất.
Đã và đang trở thành trọng tâm, nền tảng, động lực phát triển cho quan hệ chung giữa hai nước.
Vấn đề khắc phục hậu quả chiến tranh tiếp tục được ưu tiên.
Tăng cường hợp tác ứng phó với biến đổi khí hậu và chuyển đổi năng lượng.
Về giáo dục đào tạo, hiện có khoảng 30.000 du học sinh, sinh viên Việt Nam.
đang học tập nghiên cứu tại Hoa Kỳ, nhiều thứ sáu trên thế giới.
Trong đại dịch COVID-19, Hoa Kỳ đã hỗ trợ cho Việt Nam gần 40 triệu liều vaccine.
Hai bên cũng phối hợp ngày càng hiệu quả tại các diễn đàn đa phương như ASEAN.
Liên Hợp Quốc, APEC trong việc giải quyết các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Điều đó đủ để thấy rằng mối quan hệ giữa hai nước là rất sâu sắc.
Đem lại nhiều lợi ích song phương.
Trong gần 30 năm kể từ khi bình thường hóa quan hệ.
Thương mại hai nước có sự phát triển vượt bậc, hết sức là ấn tượng.
Năm 1995, thương mại hai chiều mới đạt 450 triệu đô la.
Thì đến năm 2022 đã đạt 123 tỷ đô la.
Và Việt Nam đã vươn lên rất nhanh chóng và trở thành cái đối tác thương mại thứ bảy của Mỹ.
Và là đối tác thương mại lớn nhất của Mỹ trong ASEAN.
Và cũng từ năm
Thì Mỹ đã trở thành cái thị trường.
Xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Và đến năm 2000.
Thì xuất khẩu Việt Nam sang Mỹ đã cán mốc 100 tỷ đô la.
Về đầu tư.
Thì Mỹ luôn luôn nằm trong cái top các nhà đầu tư nước ngoài hàng đầu tại Việt Nam.
Và tính đến năm 2000.
Thì đã có hơn 11 tỷ đô la đầu tư trực tiếp từ Mỹ vào Việt Nam.
Đó là chúng ta chưa kể những cái đầu tư thông qua các cái chi nhánh của công ty Mỹ ở các nước thứ ba.
Cũng trong chuyến thăm của Tổng thống Joe Biden đến Việt Nam.
Thêm một luận điệu cũ mòn nữa là các.
Đối tượng chống đối liên tục ca thán.
Bày tỏ mối quan ngại sâu sắc về tình hình nhân quyền ở Việt Nam.
Cụ thể, một số tổ chức phi chính phủ đã viết thư chung gửi Tổng thống Hoa Kỳ.
Đề nghị ông Joe Biden khi sang thăm Việt Nam trong các cuộc gặp gỡ với các nhà lãnh đạo Việt Nam cần gây áp lực.
Can thiệp phải sửa đổi các điều luật mà các đối tượng cho rằng mang tính chất đàn áp.
Họ rêu rao chấm dứt hành vi đàn áp xuyên quốc gia và trả tự do cho tất cả tù nhân lương tâm.
Mỹ cần xem xét lại tình hình nhân quyền tại Việt Nam.
Trước thềm chuyến thăm Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Các tổ chức cá nhân thiếu thiện chí với nhà nước Việt Nam đã đưa ra những luận điệu tuyên truyền.
Chống phá Việt Nam trên lĩnh vực dân chủ nhân quyền.
Cũng như là nêu vấn đề với Tổng thống Biden là cần phải gây sức ép với nhà nước Việt Nam.
Về vấn đề nhân quyền khi mà thăm Việt Nam.
Thực chất đây là những âm mưu hành động là chống phá Việt Nam trên lĩnh vực là dân chủ nhân quyền.
Mục tiêu của các tổ chức cá nhân này đấy là để nhằm.
Là hạ uy tín nhà nước Việt Nam trên trường quốc tế.
Cũng như là phá hoại cái chuyến thăm của Tổng thống Mỹ là Biden.
Tuy nhiên thì thực tiễn đã chứng minh rằng là các cái âm mưu và hành động này đã thất bại.
Và chuyến thăm của Tổng thống Biden tại Việt Nam đã diễn ra thành công tốt đẹp.
Còn về các đối tượng mà các tổ chức cá nhân thiếu thiện chí cho rằng là.
Các tù nhân lương tâm, các nhà bất đồng chính kiến.
Thì thực chất đây đều là các đối tượng là vi phạm pháp luật.
Và phải bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Và tại Việt Nam không có cái gọi là tù nhân lương tâm hay nhà bất đồng chính kiến bị giam giữ.
Một sự kiện mà các thế lực thù địch cố tình phớt lờ là ngay trước chuyến thăm diễn ra.
Trong tuyên bố chung Việt Nam Hoa Kỳ của Tổng thống Joe Biden.
Cũng dành hẳn một mục với tựa đề Thúc đẩy và bảo vệ quyền con người.
Nghĩa là Việt Nam Hoa Kỳ rất thẳng thắn, cởi mở.
Và sẵn sàng chia sẻ với nhau những vấn đề liên quan đến con người, nhân quyền.
Cụ thể, tuyên bố chung viết, hai nhà lãnh đạo khẳng định tầm quan trọng của việc thúc đẩy.
Và bảo vệ quyền con người phù hợp với hiến pháp của mỗi nước và các cam kết quốc tế.
Hai nước nhất trí tiếp tục ủng hộ, thúc đẩy và bảo vệ quyền con người.
Thông qua các cơ chế đối thoại thẳng thắn, xây dựng như đối thoại nhân quyền.
Đối thoại lao động Việt Nam Hoa Kỳ hàng năm.
Qua đó, tăng cường hiểu biết lẫn nhau và giảm thiểu khác biệt.
Điều đó chứng tỏ Hoa Kỳ ghi nhận những nỗ lực của Việt Nam.
Trong vấn đề bảo đảm quyền con người. Nhà nước chúng ta là nhà nước do dân vì dân. Đấy, cho nên là những cái tiêu chí mà liên quan đến đời sống, liên quan đến quyền của người dân thì luôn luôn là được đặt lên hàng đầu. Đấy là lý do tại sao mà Quốc hội của chúng ta trong những thời gian qua liên tục thông qua những luật liên quan đến vấn đề này, luật báo chí.
Cách làm của chúng ta thì càng ngày thì càng công khai, dân chủ và tham khảo trong cái quá trình đó.
Tham khảo ý kiến của các đối tượng bị tác động.
Và đặc biệt là chúng ta tổ chức tham khảo ý kiến của cơ quan đại diện của các nước tại Việt Nam.
Trong thời gian qua thì Việt Nam chúng ta nỗ lực để thực hiện các cái điều ước quốc tế về quyền người.
Được thể hiện rất rõ là chúng ta đã nội luật hóa các cái nguyên tắc.
Các cái chuẩn mực quốc tế về quyền người vào trong hệ thống hiến pháp và pháp luật Việt Nam.
Và tổ chức thực thi trong hệ thống thực thi trên thực tiễn.
Tại Việt Nam, không một ai bị bắt chỉ vì bày tỏ ý kiến cá nhân.
Nếu ý kiến đó mang tính chất xây dựng, phát triển đất nước.
Các đối tượng khác khoác áo dân chủ, nhân quyền.
Chỉ bị xử lý trước pháp luật khi lợi dụng tự do nhân quyền.
Để thực hiện những ý đồ cá nhân xấu xa nhằm bôi nhọ quốc gia dân tộc.
Mới đây, việc lần thứ hai Việt Nam trúng cử trở thành thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2023-2025 thể hiện sự ghi nhận của cộng đồng quốc tế.
Đối với những chính sách, nỗ lực và thành tựu của Việt Nam.
Trong việc bảo đảm ngày càng tốt hơn quyền của người dân.
Đây là sự nỗ lực mà không một âm mưu đen tối, không một thế lực thù địch hay luận điệu xuyên tạc nào có thể phá vỡ được.
Đến đây, chương trình Góc nhìn sự thật tuần này của chúng tôi cũng xin được kết thúc.